Dưới sự chứng kiến của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez, Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam và Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Cuba đã ký Hiệp định Thương mại Việt Nam-Cuba, kết thúc quá trình đàm phán hơn 2 năm kể từ năm 2000.
Hiệp định này thay thế hiệp định giữa hai chính phủ về trao đổi thương mại và các hình thức hợp tác kinh tế khác được ký vào năm 1996 khi kim ngạch thương mại hai chiều còn rất khiêm tốn.
Bộ Công Thương cho biết, hiệp định với nhiều cam kết ưu đãi thương mại mới được kỳ vọng sẽ từng bước nâng quan hệ hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư giữa hai nước ngang tầm với quan hệ chính trị song phương tốt đẹp.
Hiệp định được ký và đi vào thực thi sẽ góp phần tạo khuôn khổ pháp lý ổn định và thông thoáng.
Thúc đẩy quan hệ thương mại và đầu tư song phương.